Vỡ phổi vì hát karaoke quá sung.
Sự việc hy hữu xảy ra đối với thanh niên 25 tuổi có tên là Wang Ji tại buổi hát karaoke mừng sinh nhật của người bạn tại thành phố Trường Sa, tỉnh Hồ Nam gần đây.
Cách đây vài ngày, anh tham gia một buổi tiệc sinh nhật của một đồng nghiệp. Sau khi ăn xong, họ rủ nhau đi hát karaoke.
Wang Ye vì muốn thể hiện giọng hát của mình nên đã chọn bài hát Tân Quý Phi Túy Tửu.
Ca khúc nổi tiếng với tông giọng cao.
Khi hát đến nốt cao, Wang Ye cố gắng lên giọng một cách đột ngột, sau đó anh bỗng nhiên cảm thấy tức ngực.
Tuy nhiên, anh nghĩ có lẽ đó chỉ là cảm giác thoáng qua nên không mấy quan tâm.
Khi buổi tiệc kết thúc, Wang Ye vẫn cảm thấy đau ở ngực. Chàng trai trẻ phớt lờ cảm giác này và đi ngủ.
Sáng hôm sau, khi anh thức dậy thì cảm thấy khó thở và bắt đầu hốt hoảng.
Không như vậy, anh còn xuất hiện thêm một số triệu chứng như mệt mỏi, hai chân và cơ thể rệu rã, không còn chút sức lực.
Chàng trai trẻ lên tiếng kêu cứu và được người nhà đưa đến bệnh viện ở tỉnh Hồ Nam cấp cứu.
Sau khi kiểm tra và chụp cắt lớp phổi, bác sĩ phát hiện trong phổi Waye hình thành một túi khí lớn, đường kính hơn 1 cm.
Khi anh cố gắng hát tông cao, túi khí này đã bị vỡ, không khí từ ngoài lại tràn vào khoang ngực, nén thể tích nhu mô phổi xuống còn 15% so với bình thường.
Tình trạng này nếu không cứu chữa kịp thời, tính mạng anh có thể bị đe dọa.
Các bác sĩ đã phẫu thuật cắt bỏ túi khí.
Ca phẫu thuật thành công, Wang Ye đã bình phục và xuất viện.
Bệnh của anh còn gọi là tràn khí màng phổi tự phát.
Tình trạng này thường xảy ra sau khi tập thể dục quá sức, ho mạnh hay hát lớn.
Người cao và gầy sẽ có nguy cơ mắc bệnh cao hơn.
Trong trường hợp Wang Ye, anh cũng là người có cơ thể cao và gầy.
Để ngăn nguy cơ mắc bệnh, những người cao và gầy hãy ăn nhiều thực phẩm có chất xơ như trái cây, yến mạch, lúa mạch.
Đồng thời, họ phải kết hợp với vận động như chạy bộ, bơi, đi bộ nhanh, cardio.
Đặc biệt khi bị đau tức ngực thì họ phải đến bệnh viện kiểm tra ngay, theo các chuyên gia khuyến cáo.
Có câu nói ví von rằng đàn ông phong độ như cánh buồm căng gió.
Phong độ ở phái mạnh được hiểu ở ba yếu tố, đó là sức khỏe thể chất, tinh thần và chuyện chăn gối.
Nếu thời trai trẻ.
Cánh mày râu có thể tự tin về một cơ thể cường tráng, tinh thần thoải mái và đời sống sinh lý viên mãn.
Thì khi bước qua đầu ba, đặc biệt là ngưỡng 35 tuổi trở lên, sẽ dần cảm nhận sự xuống dốc, không còn sung mãn như trước bởi gặp phải tình trạng rối loạn cương dương.
Đây là thuật ngữ y khoa dùng thay thế cho các khái niệm trước đây như liệt dương, bất lực, yếu sinh lý, thiểu năng tình dục của nam giới.
Rối loạn cương dương biểu hiện nhiều hình thức như có ham muốn tình dục nhưng dương vật không đủ cương cứng để giao hợp.
Cương không đúng lúc, khi không giao hợp thì cương, nhưng lúc lâm trận thì không. Dương vật cương không cứng hoặc không đủ lâu để giao hợp không trọn vẹn.
Theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thế Lương, Phó Giám đốc Bệnh viện Thận Hà Nội, tần suất bị rối loạn cương dương tăng dần theo độ tuổi.
Từ 40 tuổi trở lên, tỷ lệ nam giới bị rối loạn cương dương khoảng 40% và tăng lên khoảng 60% khi nam giới dần bước sang giai đoạn lão niên.
Song ngày nay, tình trạng này ngày càng trẻ hóa, có thể gặp ở nam dưới độ tuổi 30.
Nhất là giai đoạn trên 35 tuổi.
Theo các nghiên cứu ở châu Âu, bên cạnh các nguyên nhân hàng đầu gây rối loạn cương dương là do các bệnh lý về mạch máu như bệnh tim mạch, huyết áp cao hoặc tăng cholesterol trong máu, xơ gan, suy thận chiếm 54.
Đái tháo đường 21%, chấn thương cột sống 8%, rối loạn hormone 6%, thì chính những áp lực xã hội và tác động từ môi trường sống khiến người trẻ mắc căn bệnh này ngày càng nhiều.
Trong đó, nổi bật là những thói quen.
Sinh hoạt không lành mạnh, stress, bị kích thích từ sách báo, phim ảnh khiêu dâm, đặc biệt thói quen hút thuốc, uống quá nhiều rượu bia, ăn thiếu chất và lười vận động cũng góp phần lớn trong việc gây ra chứng rối loạn cương dương.
Việc thường xuyên sử dụng rượu bia, đồ uống có cồn sẽ làm ức chế trung khu thần kinh, khiến cho ham muốn tình dục suy giảm, gây rối loạn khả năng tình dục ở nam giới.
Một nguyên nhân thường gặp nữa gây chứng rối loạn cương dương ở người trẻ tuổi là tâm trạng lo lắng, căng thẳng liên tục do công việc, đời sống tình cảm, gia đình.
Nghiên cứu về những người đàn ông bị rối loạn cương dương nói chung và nghiên cứu về những người đàn ông trẻ tuổi bị rối loạn cương dương nói riêng thì các yếu tố sức khỏe về thể chất đóng vai trò then chốt trong vấn đề rối loạn cương dương, bác sĩ Nguyễn Thế Lương cho biết.
Những áp lực đó sẽ tạo tác động không tốt lên hệ thống thần kinh giao cảm, làm tăng tiết adrenaline, gây co mạch.
Đây là một nguyên nhân làm cản trở máu dẫn đến các thể hang, gây ảnh hưởng đến các vấn đề cương dương và ảnh hưởng tới chuyện yêu của bạn.
Mất phong độ vì rối loạn cương dương không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe mà còn làm người đàn ông đánh rơi sự tự tin.
Đa phần họ sẽ ngại ngùng trước người phụ nữ vì việc giao hợp không còn được trọn vẹn.
Song, chúng ta cần biết rằng trong tam thập lục kế, tẩu vi không phải lúc nào cũng là thượng sách.
Vì càng kéo dài, tình trạng càng trầm trọng.
Thay vào đó, nếu có những dấu hiệu bất thường khi quan hệ tình dục như đã mô tả ở trên.
Hãy cởi mở, tìm đến các bác sĩ chuyên khoa để được chỉ định các xét nghiệm cần thiết, từ đó có hướng điều trị đúng đắn.
Theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thế Lương, để chẩn đoán, ngoài việc dựa vào triệu chứng cũng như thói quen sinh hoạt, tâm lý, bệnh lý kèm theo.
Nếu có, bác sĩ có thể cho bạn làm xét nghiệm máu, nội tiết tố testosterone, prolactin, FSH, LH, estradiol.
Xét nghiệm chức năng can thận, đường máu, xét nghiệm nước tiểu, siêu âm Doppler để đánh giá lưu lượng máu ở dương vật.
Phát hiện những bất thường ở cơ quan sinh dục.
Ngoài ra còn có khám phản xạ hành hang, test tiêm thuốc vào tể hang.
Rối loạn cương dương cần phải bắt bệnh đúng, chữa tận gốc, có nghĩa là phải điều trị theo nguyên nhân.
Chẳng hạn như điều chỉnh testosterone nếu có suy sinh dục, điều chỉnh các rối loạn nội tiết, phẫu thuật dị tật dương vật, phẫu thuật mạch máu.
Bên cạnh đó, phải kết hợp chặt chẽ trị liệu tâm lý, không những cho người bệnh mà còn cho cả vợ, bạn gái để giúp người nam vượt qua khủng hoảng tâm lý, thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thế Lương chia sẻ.
Có nhiều câu hỏi đặt ra, thủ dâm có thể gây ra rối loạn cương dương hay không?
Nghiên cứu cho thấy thủ dâm rất phổ biến ở mọi lứa tuổi.
Khoảng 74% nam giới cho biết đã thủ dâm so với 48,1% ở nữ giới.
Thủ dâm đúng cách có thể có lợi cho sức khỏe, giúp giải tỏa căng thẳng.
Giảm căng thẳng và giúp ngủ ngon.
Thủ dâm đúng cách, không lạm dụng, không gây ra rối loạn cương xuất tinh sớm hay vô sinh.
Cần lưu ý, nếu thủ dâm sai cách và nhiều quá mức, trước tiên sẽ ảnh hưởng đến tâm lý do luôn phải suy nghĩ nhiều về vấn đề này.
Làm ảnh hưởng đến việc hàng ngày.
Thủ dâm sai cách cũng có thể liên quan đến chứng xuất tinh sớm, viêm niệu đạo, rối loạn cương dương.
Đôi khi thực hiện thủ dâm là hoàn toàn bình thường ở cả nam và nữ.
Tuy nhiên, nên dành thời gian cho học tập cũng như công việc nhiều hơn so với quá chú trọng vào chuyện ấy, khiến cho cuộc sống mất cân bằng.
Nếu có dấu hiệu thủ dâm quá mức, mọi người nên.
Tham gia vào các hoạt động thể thao như chạy bộ, đi bộ, tập gym, dành thời gian cho bạn bè, cải thiện các mối quan hệ mà trước đây hay bỏ qua.
Thử sức mình trong các hoạt động mới để bản thân trở nên bận rộn hơn, hạn chế ở nhà một mình.
Khi có những biểu hiện của nghiện thủ dâm cũng cần đi khám tại cơ sở y tế chuyên khoa để được bác sĩ tư vấn và điều trị.
Thích hợp. Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu cũng lưu ý rằng việc khó có được và khó giữ được sự cương cứng trong khi thủ dâm.
Hoặc trong khi quan hệ tình dục có thể là dấu hiệu của các bệnh lý khác.
Tuổi là yếu tố dự báo quan trọng nhất của rối loạn cương dương.
Rối loạn cương dương phổ biến ở nam giới trên 40 tuổi, với khoảng 40% bị ảnh hưởng ở một mức độ nào đó.
Tỷ lệ rối loạn cương dương hoàn toàn hoặc không có khả năng cương cứng tăng từ 5% ở nam giới tuổi 40 lên khoảng 15% ở tuổi 70.
Xem phim ảnh.
Khiêu dâm có gây ra rối loạn cương dương hay không.
Không có bằng chứng đủ lớn nào cho thấy việc xem phim khiêu dâm gây ra rối loạn cương dương.
Việc sử dụng phim khiêu dâm trên mạng internet và tỷ lệ chuẩn đoán rối loạn cương dương ở nam giới dưới 40 tuổi đều tăng.
Điều này khiến một số nhà nghiên cứu tin rằng phim khiêu dâm có thể ảnh hưởng đến khả năng đạt được và duy trì cương cứng của người xem là nam.
Do đó, tốt nhất hãy tránh xa những loại phim ảnh có tính chất khiêu dâm.
Và khi nào thì bạn cần phải đi khám?
Hãy nói với bác sĩ nếu bạn gặp triệu chứng về rối loạn cương dương để bác sĩ tư vấn các giải pháp cho rối loạn cương dương.
Ví dụ, các bác sĩ có thể khuyên những người đàn ông mắc hội chứng rối loạn cương dương, thừa cân nên giảm cân.
Điều này là do việc duy trì cân nặng hợp lý để làm tăng mức testosterone giúp nam giới dễ dàng cương cứng hơn.
Bác sĩ cũng có thể đề nghị các kỹ thuật giảm căng thẳng hoặc liệu pháp hành vi nhận thức cho những người đang đối phó với rối loạn cương dương do các vấn đề tâm lý hoặc tình cảm.